Và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức khen thưởng cho các lực lượng vì đã có thành tích khám phá nhanh vụ án giết tài xế lái xe taxi cướp tài sản xảy ra tại thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh vào ngày 13 tháng 1 vừa qua. Vào đêm ngày 13 tháng 1, Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện một người đàn ông tử vong trên.
Quốc lộ 8A. Nạn nhân được xác định là Nguyễn Anh Tuấn đã bị sát hại. Qua điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Lĩnh. Tại cơ quan công an, Lĩnh khai nhận đã thuê xe.
Taxi do anh Tuấn điều khiển rồi sát hại anh Tuấn để cướp tài sản. Trong lúc điều khiển xe taxi bỏ trốn, xe bị nổ lốp nên Lĩnh đã bỏ lại xe nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó. Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Văn Dũng, chú huyện Cẩm Thủy và Trịnh Minh Chiến, chú huyện Yên Định về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, hai đối tượng này đã sử dụng xe máy đi cướp giật túi xách, dây chuyền vàng của phụ nữ ở các đoạn đường vắng.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng. Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng trên khai nhận do nghiện game nên đã rủ nhau đi cướp giật tài sản để lấy tiền chơi trò chơi điện tử.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An đã tặng quà cho đồng chí Lô Văn Tuân, Công an xã Lượng Minh, huyện Tương Dương bị thương khi làm nhiệm vụ, đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Nghệ An.
Vào sáng ngày 13 tháng 1 tại bản Côi, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, trong lúc tổ chức bắt giữ đối tượng Lê Văn Hưng trú tại huyện Đô Lương, lực lượng công an xã Lượng Minh đã bị đối tượng dùng dao chống trả.
Đồng chí Lô Văn Tuân bị đối tượng dùng dao đâm vào lưng nhưng vẫn quyết tâm bắt giữ đối tượng. Sau khi được đưa đi cấp cứu, đến nay sức khỏe đồng chí Tuân đang phục hồi tốt.
Tin quốc tế, tại Nhật Bản, tuyết rơi dày ở các tỉnh phía đông và đông bắc nước này trong ngày hôm nay đã làm hơn 100 người gặp nạn. Tuyết rơi dày cũng làm ảnh hưởng tới ngành vận tải của nước này.
Theo thống kê, hiện tượng tuyết rơi dày đã làm 120 người bị thương. Riêng tại thủ đô Tokyo, hiện tượng này đã làm hơn 40 người phải nhập viện.
Ngoài ra, tuyến tàu cao tốc kết nối Tokyo với Nagano đã bị hủy do không đảm bảo an toàn. Hơn 160 chuyến bay nội địa. Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, tại nhiều nơi, tuyết rơi tạo nên lớp dày lên đến 80 cm.
Cảnh sát New Zealand cho biết một tàu du lịch đã bốc cháy tại khu vực thị trấn Watakan của nước này.
Cảnh sát cho biết họ nhận được tin báo cháy vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay. Lực lượng tuần duyên và các đội cứu hộ sau đó đã lao tới bờ biển Watatan để cứu hộ.
Đám cháy bùng phát khi con tàu cũng đang cách bờ biển đảo Bắc khoảng 1 km gần thị trấn Wakatan. Lúc này trên tàu có khoảng 60 người.